Tại huyện Mộc Châu, Bộ Xây dựng và Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La đã phối hợp tổ chức hội nghị công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt quy hoạch chung xây dựng khu du lịch quốc gia Mộc Châu, tỉnh Sơn La đến năm hai nghìn ba mươi.
Theo đó, phạm vi nghiên cứu lập quy hoạch xây dựng khu di tích quốc gia Mộc Châu trên địa bàn hai huyện Mộc Châu và Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Có tổng diện tích tự nhiên là 206.150 ha.
Phạm vi nghiên cứu lập quy hoạch chung xây dựng trung tâm du lịch trọng điểm gồm 3 khu: trung tâm nghỉ dưỡng Mộc Châu, trung tâm du lịch sinh thái Mộc Châu.
Trung tâm vui chơi giải trí Mộc Châu với quy mô khoảng 1.500 ha.
Quy hoạch sẽ giúp phát triển khu du lịch quốc gia Mộc Châu trở thành một trong những động lực phát triển du lịch vùng Trung du miền núi Bắc Bộ.